vì các nghiên cứu cho rằng là càng ngày thì bão nó càng mạnh thịp thì chúng ta sẽ có thể quản trụ vững trong những năm tiếp theo

chỉ sau hơn hai tiếng lênh đênh trên biển bạn sẽ thấy bóng dáng cơ đỏ sao vàng giữa đại dương
còn cỏ nhỏ bé kiên trung sẽ hiện ra gần gũi thân thương đến kỳ lạ
ở đó chúng ta có những công dân việt nam đang canh giữ đất nước theo những cách khác nhau
ở đó chúng ta có những chàng trai kiên cường và lạng lẽ hàng ngày phát thông điệp mang tên việt nam đi khắp thế giới